Nguyễn Tuấn Hùng, nguyên trưởng ban tài chính PVEP.
Vũ Thị Ngọc Lan, nguyên Phó Tổng Giám đốc PVEP về tội lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, Tổng công ty thăm dò khai thác dầu khí PVEP đã giao dịch tiền gửi có kỳ hạn và không kỳ hạn.
Tại Ocean Bank chi nhánh Thăng Long trong thời gian từ năm 2011 đến năm 2015.
Đỗ Văn Khạnh đã có quyết định phân công Vũ Thị Ngọc Lan ký phê duyệt các tờ trình của Ban Tài chính.
Nguyễn Tuấn Hùng là người trực tiếp đề xuất ký tờ trình hợp đồng gửi tiền.
Theo chủ trương và chỉ đạo của Hà Văn Thắm, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ocean Bank về việc chi trả lãi ngoài tiền huy động vốn.
Cho khách hàng gửi tiền trên toàn hệ thống Ocean Bank trong thời gian từ năm 2011 đến năm 2015.
Với trường hợp Tổng công ty PVEP, Nguyễn Tuấn Hùng đã nhận được số tiền 51,816 tỷ đồng.
Trong đó Nguyễn Tuấn Hùng đã đưa cho Đỗ Văn Khạnh 4,056 tỷ đồng, Vũ Thị Ngọc Lan 200 triệu đồng.
Trong vụ án này, Nguyễn Tuấn Hùng còn khai đưa tiền lãi ngoài cho nhiều đối tượng khác.
Nhưng cơ quan điều tra chưa đủ chứng cứ để giải quyết.
Nên đã tách hành vi và tài liệu liên quan đến lời khai của Hùng để xử lý sau.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Thanh Hóa vừa ra các quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với hai cán bộ Ban Giải phóng mặt bằng và tái định cư thành phố Thanh Hóa.
Về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo đó, cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Thanh Hóa đã khởi tố bắt tạm giam bị can Nguyễn Văn Đức, sinh năm 1900.
Ở số 63 Ngô Quyền, phường Điện Biên, thành phố Thanh Hóa.
Đồng thời áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với bị can Dương Văn Trung, sinh năm 1990, ở xã Quảng Trung, huyện Quảng Xương.
Từ tháng 1 năm 2016, lợi dụng việc được giao nhiệm vụ chủ trì.
Và trực tiếp thực hiện công tác kiểm kê giải phóng mặt bằng.
Đối với diện tích đất bị thu hồi tại phố Lễ Môn và phố Vạn Sơn.
Phường Đông Hải, thành phố Thanh Hóa để phục vụ đầu tư xây dựng dự án số 2.
Khu đô thị Đông Hải.
Nguyễn Văn Đức đã chỉ đạo Dương Văn Trung trao đổi, hướng dẫn và thỏa thuận.
Với các hộ dân thuộc diện bị thu hồi đất đã được lập biên bản kiểm kê.
Để sửa chữa, ghi nhận hoa màu là lúa và rau ngổ.
Sau đó tẩy xóa 38 biên bản kiểm kê thực tế hoa màu từ lúa thành hoa ly củ.
Để tăng tiền chênh lệch đền bù đất đai, gây thiệt hại cho nhà nước trên 1 tỷ đồng.
Khám xét nơi làm việc và nơi ở của hai đối tượng trên.
Lực lượng chức năng đã thu được nhiều tài liệu có liên quan tới vụ án.
Từ thành phố Hồ Chí Minh ra Đà Nẵng hành nghề massage, ba đối tượng chuyển giới gồm.
Nguyễn Hữu Chánh 24 tuổi, Đặng Hoàng Kiệt và Nguyễn Ngọc Thiện cùng 28 tuổi.
Tạm trú tại một khách sạn thuộc phường An Hải Bắc, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Đã thực hiện chót lọt nhiều vụ trộm cắp tài sản của khách du lịch.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử ba bị cáo trên.
Về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo cáo trạng, từ đầu năm 2018, cả ba bị cáo Chánh, Kiệt và Thiện cùng ra Đà Nẵng.
Vì Kiệt và Thiện đã chuyển giới thành nữ nên nhận nhiệm vụ chạy xe.
Dọc khu vực ven biển để mồi chài rủ dê các khách du lịch đi massage hoặc mua dâm.
Rồi lợi dụng khi khách không để ý thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Với thủ đoạn như trên, trong suốt một thời gian dài, cả ba bị cáo đã thực hiện trót lọt.
Ba vụ trộm cắp tài sản của nhiều khách du lịch trên địa bàn quận Ngũ Hành Sơn. Ngũ Hành Sơn.
Và Sơn Trà. Khám xét phòng trọ của các đối tượng, cơ quan công an thu giữ nhiều điện thoại.
Di động và ngoại tệ. Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Ngọc Thiện.
Ba năm 6 tháng tù giam, Nguyễn Hữu Chánh 2 năm 6 tháng tù giam, Đặng Hoàng Kiệt.
Năm 6 tháng tù giam cùng về tội trộm cắp tài sản.
Gần 25 tỷ đồng là số tiền vỡ hụi mà những người dân tại xã Phú Nhuận.
Huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai phải gánh chịu.
Rất nhiều người dân tham gia chơi hụi từ số tiền mà mình đã tích góp nhiều năm.
Nhưng thật trớ trêu, khi đến kỳ lĩnh tiền thì nhiều người lại đứng trước tuyên bố vỡ hụi.
Sau nhiều năm làm nghề sơ chế và mua bán nông sản, vợ chồng chị Trần Thị Nhung ở thôn Phú An 1.
Xã Phú Nhuận, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai cũng dành dụm được hơn 1 tỷ đồng.
Với hy vọng sau này sẽ mở rộng công việc kinh doanh.
Vì số tiền đang nhàn rỗi nên chị Nhung đã nghe theo lời gạ gẫm của Nguyễn Thị Bình.
Là người cùng xã tham gia chơi hụi và cũng là người cầm cái.
Tuy nhiên, sau một thời gian tham gia, đến khi cần tiền đến lấy.
Thì chị Nhung mới biết Nguyễn Thị Bình tuyên bố vỡ hụi.
Đến thì chị cứ khóc lóc xong là bảo là bây giờ cho chị giả dần thế nọ kia.
Mà trong khi đấy đến 6 tháng rồi mà chị cũng không chịu trả bọn em ấy.
Gia đình vợ chồng ông Đỗ Văn Lư và Đoàn Thị Ngoan tại thôn Phú Hải 3, xã Phú Nhuận.
Cũng không nằm ngoại lệ.
Số tiền hơn 2 tỷ đồng từ bán đất và tích cóp cả đời để phòng khi đau yếu về già.
Thế nhưng cũng vì chơi hụi mà phút chốc trở nên trắng tay.
Không những vậy, vợ chồng ông bà Lư còn lâm vào cảnh nợ nần chồng chất.
Cô ra cô cũng đòi nhiều lần nhưng chị chỉ trả lời là sau này chị làm ăn rồi chị sẽ trả.
Thì bây giờ cũng không làm gì được chị ấy.
Thì cô chỉ biết là chờ đợi vậy.
theo công an
Công an huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai, cho đến ngày 11 tháng 3 đã có 67 người dân ở xã Phú Nhuận.
Đến tố cáo Nguyễn Thị Bình với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tổng số tiền mà 67 người chơi là 24,75.
Tỷ đồng. Lực lượng công an thì đã tiến hành các biện pháp là thu thập tài liệu.
Rồi là gọi hỏi những người có liên quan đến để có xác minh.
Để thu thập thông tin để liên quan đến những cái việc mà coi như là góp tiền vào chơi hụi vào Bình.
Chúng tôi cũng đã tuyên truyền.
Vận động quần chúng nhân dân không cứ địa bàn xã Phú Nhuận.
Và cũng khuyến cáo bà con của các địa bàn khác là cũng không nên tham gia.
Vào các đường dây liên quan đến việc chơi hụi để tránh những trường hợp xấu xảy ra.
Được biết, 67 người chơi hụi khai báo số tiền lên đến gần 25 tỷ đồng.
Mới là số liệu ban đầu mà cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bảo Thắng tiếp nhận.
Theo thông tin mà phóng viên nhận được, con số trong vụ vỡ hụi lần này.
Có thể còn cao hơn rất nhiều vì số người khai báo chưa dừng lại ở con số 67.
Điều đáng nói, đa số người chơi hụi ở Phú Nhuận chủ yếu là nông dân, tiểu thương.
Và có cả những người là viên chức.
Số tiền mà họ bỏ ra chơi từ vài chục triệu đến cả tỷ đồng.
Trong đó có những người tích góp, có người thì kinh doanh.
Nhưng cũng có cả những người vay từ họ hàng hoặc vay ngân hàng.
Đây là một bài học đắt giá cho việc huy động vốn theo hình thức chơi hụi.
Ngày 12 tháng 3 vừa qua, tại đường liên xã đoạn thuộc thôn Vân An, xã Lương Phong.
Huyện Hiệp Hòa, tỉnh Bắc Giang đã xảy ra một vụ án mạng nghiêm trọng.
Nạn nhân là anh Hoàng Nhật Hảo, sinh năm 1973.
Ở thôn Vân An, xã Lương Phương, huyện Hiệp Hòa, tỉnh Bắc Giang.
Vào khoảng 9 giờ sáng ngày 12 tháng 3, Lưỡng và anh Hảo đã nảy sinh mâu thuẫn.
Trong lúc tức giận, Lưỡng đã quật nạn nhân ngã đập đầu xuống đường.
Khiến anh Hảo bị thương nặng rồi tử vong sau đó.
Ngày 13 tháng 3, Lưu Văn Lưỡng đã đến cơ quan công an đầu thú.
Khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Theo lời khai của đối tượng, nguyên nhân sự việc là do anh Hảo mượn một số vật dụng.
Lưỡng đòi lại nên dẫn đến cãi vã.
Trước đó do uống rượu nên Lưỡng đã không kiềm chế được hành vi của mình.
Trong khi đó, công an thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Đã làm rõ đối tượng dùng dao chém gây thương tích bảo vệ bệnh viện đa khoa tỉnh Phú Yên.
Sáng ngày 7 tháng 3, Nguyễn Công Thắng sinh năm 1996.
Trú tại phường 8 thành phố Tuy Hòa đến bệnh viện đa khoa tỉnh đón vợ xuất viện.
Khi vào cổng, Thắng chạy vào đường ngược chiều nên đã bị anh Mai Hòa Hiệp.
Là nhân viên bảo vệ chặn lại và dùng gậy gỗ bảo vệ đánh vào vai.
Bực tức, Thắng đã dùng mã tấu xông vào chém anh Hiệp gây thương tích.
Sau khi nhận được tin báo, công an thành phố đã tổ chức truy xét và nhanh chóng bắt giữ được Thắng.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Thắng, công an thành phố đã thu giữ nhiều hung khí.
Trong đó có một khẩu súng cồn bắn đạn bi và một bịch ma túy.
Cùng với nhiều dụng cụ để sử dụng ma túy.
Hiện công an thành phố Tuy Hòa đang tiếp tục mở rộng điều tra để xử lý nghiêm minh trước pháp luật.
Trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai Hà Nội cho biết.
Sau khi xét nghiệm, các chuyên gia đã tìm ra được chất độc bên trong ống thuốc diệt chuột.
Mà sáu anh em đã uống nhầm.
Loại hóa chất này vì là kịch độc nên đã bị cấm lưu hành 10 năm nay.
Theo bác sĩ Nguyễn Trung Nguyên, phụ trách trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai.
Đây là chất độc natri fluoroacetate.
Có trong một loại hóa chất diệt chuột có nguồn gốc từ Trung Quốc.
Rất phổ biến ở miền Bắc nước ta cách đây 10 năm trở về trước.
Chất độc hóa học này có trong loại thuốc chuột.
Thường ở các dạng ống dung dịch màu hồng, đỏ, nâu hoặc trong suốt.
Hoặc là các gói giấy hạt gạo màu hồng.
Chính vì thế nó trở nên rất nguy hiểm với trẻ em.
Nếu không may trẻ nhặt được do lầm tưởng là kẹo hay nước ngọt.
Sáu cháu bé này đã nhầm tưởng ống dung dịch màu đỏ là thực phẩm có thể uống được.
Trước đó ngày 12 tháng 3, sau giờ tan học.
Sáu anh em họ hàng với nhau ở huyện Chương Mỹ, Hà Nội đã nhặt được một túi ni lông.
Có chứa 20 ống nhựa với dung dịch màu đỏ do người bán hàng rong để quên.
Nghĩa là đồ uống được nên các anh em này đã chia nhau uống.
Sau đó các em mới biết là thuốc diệt chuột và được đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Tất cả các em đã được cấp cứu kịp thời và hiện trong tình trạng khá ổn định.
Thưa quý vị, trước diễn biến phức tạp của dịch tả lợn châu Phi vào chiều nay.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã chỉ đạo họp khẩn với các địa phương.
Và các cơ quan chức năng để cùng bàn giải pháp khống chế và ngăn chặn dịch tả lợn châu Phi.
Theo Cục Thú y, cho đến nay dịch tả lợn châu Phi đã diễn ra trên phạm vi 17 tỉnh thành.
Trong 2 ngày qua, tốc độ lây lan của dịch tả lợn châu Phi có xu hướng.
Chậm lại. Các địa phương đã và đang quyết liệt thực hiện chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ.
Và chỉ đạo hướng dẫn của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cùng các hộ chăn nuôi.
Triển khai các biện pháp đồng bộ ngăn chặn dịch bệnh này lây lan.
Tuy nhiên, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, ông Nguyễn Xuân Cường cho biết.
Trong thời gian tới, tình hình thời tiết có những diễn biến thuận lợi cho dịch bệnh phát sinh nên bà con cần phải lưu ý. Xu hướng thời gian tới thì chúng tôi đánh giá là cái dịch tả này nó sẽ tiếp tục, cái chiều hướng nó sẽ lan rộng nếu chúng ta không làm tốt các cái biện pháp. Bởi vì một là nó đã lan ra 17 tỉnh rồi. Có cái mẫu mà đã bị bệnh nó rất là rộng rồi. Đó là cái điểm thứ nhất. Cái điểm thứ hai nữa là thời

Bàn về các giải pháp khống chế và ngăn chặn dịch tả lợn châu Phi, nhiều địa phương cho biết.
Dịch tả lợn châu Phi hiện không có thuốc chữa, vaccine cũng chưa có và công tác phòng chống dịch.
Chỉ dựa vào tiêu độc khử trùng.
Hiện nguồn thuốc này đang dựa vào ngân sách địa phương, chính vì thế trong thời gian tới.
Dịch có diễn biến phức tạp thì nhiều địa phương sẽ không đảm bảo được nguồn thuốc.
Nhiều địa phương cũng cho biết, thực tế hiện nay nhiều hộ gia đình chăn nuôi đang không xác định.
Được nguyên nhân cụ thể phát sinh dịch tả lợn châu Phi, bởi những nhóm nguyên nhân.
Mà Cục Thú y đã khuyến cáo đều không thuộc nhóm nào.
Vừa qua thì trong cái báo cáo tổng kết tại các hội nghị thì Bộ cũng đã chỉ ra những các nguyên nhân.
Thì tôi cho rằng các nguyên nhân đấy là đúng thực tế. Nhưng bây giờ là cũng có thực tế.
Có những hộ gia đình phát sinh dịch tả bệnh nhưng mà hiện nay thì mình cũng chưa khẳng định được.
Là nó thuộc vào cái nhóm nguyên nhân đấy, cho nên là cũng cần phải có cái nghiên cứu cụ thể hơn.
Để chúng ta khuyến cáo cho người chăn nuôi, cho xã hội để chúng ta phòng tránh vấn đề.
khi nhận ý kiến của các địa phương các bộ phòng chống dịch tả lợn châu phi
Các địa phương, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn một lần nữa nhấn mạnh.
Các địa phương trong thời gian tới phải tập trung đồng bộ các giải pháp theo chỉ thị 04.
Và các văn bản hướng dẫn của Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn.
Cần bám sát thực tiễn để đưa ra giải pháp khống chế dịch phù hợp.
Sáng nay, đoàn công tác của Bộ Công an do Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã làm việc với tỉnh ủy Bạc Liêu.
Về công tác an ninh trật tự trên địa bàn.
Tại buổi làm việc, đồng chí Nguyễn Quang Dương, Bí thư Tỉnh ủy Bạc Liêu.
Báo cáo tóm tắt với đoàn công tác về tình hình kinh tế, xã hội, an ninh quốc phòng.
Mà tỉnh đạt được trong thời gian qua và những định hướng trọng tâm.
Mà tỉnh triển khai thực hiện trong thời gian tới.
Mục tiêu mà tỉnh đặt ra cho đến cuối nhiệm kỳ phải đứng vào top khá trong khu vực.
Tỉnh Bạc Liêu đã xác định 5 trụ cột quan trọng mà tỉnh có tiềm năng.
Để tập trung thực hiện và chọn khâu đột phá là công tác cán bộ, tăng cường kỷ luật.
Kỷ cương, nâng cao trách nhiệm của cán bộ đảng viên trong thực thi công vụ.
Trong quá trình chỉ đạo, tỉnh quan tâm sâu sát về công tác đảm bảo an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội trên địa bàn, công tác giải quyết khiếu nại tố cáo của công dân.
Nhằm góp phần ổn định xã hội, thúc đẩy kinh tế phát triển.
Dịp này, Bí thư Tỉnh ủy mong Bộ Công an tiếp tục hỗ trợ giúp Bạc Liêu làm tốt.
Các mặt công tác này và triển khai đưa công an chính quy về công tác tại các xã.
Đại tướng Tô Lâm đánh giá cao sự phát triển của Bạc Liêu trong những năm gần đây.
Tình hình an ninh trật tự tại địa phương luôn ổn định, nhân dân tin tưởng vào sự lãnh đạo của Đảng.
Bộ trưởng Bộ Công an cho biết, thời gian qua, công tác tổ chức sắp xếp bộ máy bước đầu hiệu quả tốt.
Công tác đưa lực lượng công an gần dân, sát dân để tiến dần đến chính quy đối với lực lượng công an xã.
Nhưng không tăng biên chế, từng bước trang bị cơ sở vật chất, trang thiết bị đảm bảo làm tốt nhiệm vụ trong tình hình mới.
Việc đảm bảo an ninh trật tự trong tình hình mới có những vấn đề phức tạp.
Song bằng nhiều giải pháp thiết thực, tình hình an ninh trật tự được đảm bảo.
Bộ trưởng Bộ Công an hy vọng thời gian tới, dưới sự lãnh đạo, chỉ đạo, quan tâm sâu sát của cấp ủy.
Chính quyền địa phương, tỉnh Bạc Liêu tiếp tục phát huy tối đa những kết quả đạt được trong giữ gìn an ninh trật tự.
An toàn xã hội, nhất là giảm thiểu những vụ phạm pháp hình sự xảy ra trên địa bàn.
Đảm bảo cho nhân dân có cuộc sống bình yên, xã hội ổn định.
Đại tướng Tô Lâm cũng đề nghị lãnh đạo tỉnh Bạc Liêu và các ban ngành quan tâm tạo điều kiện thuận lợi cho lực lượng công an.
làm tốt nhiệm vụ chính trị của toàn lực lượng trên địa bàn.
Chiều cùng ngày, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Cùng đoàn công tác của Bộ Công an đã đến thăm và làm việc với Công an tỉnh Cà Mau.
Về phía địa phương có các đồng chí Dương Thanh Bình, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy.
Đồng chí Trần Văn Hiện, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh.
Tại buổi làm việc, Đại tá Phạm Thành Sĩ, Giám đốc Công an tỉnh Cà Mau.
Báo cáo kết quả công tác quý I năm 2019 của Công an tỉnh.
Theo đó, Công an tỉnh Cà Mau đã chủ động tham mưu cấp ủy, chính quyền.
Thực hiện những chủ trương, nghị quyết, chiến lược chỉ đạo công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Mở các cao điểm tấn công, trấn áp tội phạm theo chuyên đề.
Qua đó nhiều nhóm tội phạm bị tấn công triệt xóa, ngăn chặn có hiệu quả hoạt động của các nhóm đối tượng.
hoạt động theo kiểu tín dụng đen, phát huy hiệu quả của công tác tuần tra kiểm soát ban đêm.
Tình hình trật tự an toàn giao thông được đảm bảo.
Phát biểu chỉ đạo buổi làm việc, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ trưởng Tô Lâm biểu dương những kết quả mà Công an tỉnh Cà Mau đạt được thời gian qua.
Đồng thời chỉ đạo Công an Cà Mau cần thực hiện tốt công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng.
Tạo hình ảnh đẹp về người chiến sĩ công an nhân dân trong lòng nhân dân.
Triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, đấu tranh có hiệu quả với hoạt động của các loại tội phạm.
Tập trung giả soát, triệt phá các băng nhóm lưu manh, côn đồ, cho vay lãi nặng, bảo kê.
Xiết nợ, đòi nợ thuê, tín dụng đen, chống người thi hành công vụ.
Thường xuyên mở các đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm, làm tốt công tác dân vận.
Khơi dậy và thúc đẩy phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc phát triển mạnh.
Bên cạnh đó, Công an Cà Mau cần triển khai thực hiện tốt chủ trương.
Đề án của Bộ Công an về sắp xếp lại bộ máy tinh gọn, bố trí công an xã chính quy xuống cơ sở.
Lựa chọn những đồng chí đảm bảo tiêu chuẩn về trình độ, năng lực để đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ được giao.
Tại Công an tỉnh Lạng Sơn, Học viện Chính trị Công an Nhân dân phối hợp với Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy và Công an tỉnh Lạng Sơn.
Sáng nay đã tổ chức hội thảo khoa học nâng cao vai trò của hệ thống chính trị cơ sở địa bàn, biên giới trong phòng chống tội phạm ma túy xuyên quốc gia.
Tại hội thảo, các đại biểu đã tập trung thảo luận phân tích một số vấn đề như đánh giá vai trò, tầm quan trọng.
Của hệ thống chính trị cơ sở địa bàn biên giới đối với công tác đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy nói chung và tội phạm ma túy xuyên biên giới, xuyên quốc gia nói riêng.
Đánh giá thực trạng và trao đổi kinh nghiệm phát huy vai trò của cả hệ thống chính trị cơ sở địa bàn biên giới, dự báo tình hình tội phạm ma túy xuyên quốc gia.
Và đề xuất các giải pháp nâng cao vai trò của hệ thống chính trị cơ sở địa bàn biên giới trong đấu tranh phòng chống loại tội phạm này trong thời gian tới.
Trên cơ sở kết quả của hội thảo, các đơn vị đồng chủ trì sẽ kiến nghị đề xuất với Đảng, Nhà nước, các cấp các ngành và địa phương về những nội dung trọng tâm.
Góp phần phát huy hơn nữa vai trò của hệ thống chính trị cơ sở địa bàn biên giới trong phòng ngừa, ngăn chặn hoạt động của loại tội phạm ma túy nói chung và tội phạm ma túy xuyên quốc gia nói riêng.
Còn vào chiều nay tại Hà Nội, Bộ Ngoại giao Việt Nam đã tổ chức họp báo thường kỳ.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Thị Thu Hằng đã thông báo các hoạt động đối ngoại của Việt Nam trong thời gian tới và trả lời một số câu hỏi về các vấn đề mà dư luận quan tâm.
Trả lời câu hỏi của báo chí về thông tin Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng sẽ có chuyến thăm Mỹ trong thời gian tới, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng cho biết.
Trong chuyến thăm Việt Nam vừa qua thì Tổng thống Hoa Kỳ Donald Trump đã mời Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng thăm Hoa Kỳ trong năm nay.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã vui vẻ nhận lời. Thời gian chuyến thăm sẽ được thông báo vào thời điểm thích hợp.
Bình luận về việc Đài Loan Trung Quốc quyết định mở lại chính sách visa khoan hồng cho du khách Việt Nam, người phát ngôn Lê Thị Thu Hằng cho biết, Việt Nam hoan nghênh việc Đài Loan tiếp tục cấp thị thực theo chính sách ưu đãi khoan hồng cho khách du lịch Việt Nam và cho rằng việc này sẽ góp phần thúc đẩy giao lưu của người dân hai bên cũng như các hoạt động du lịch.
Cũng tại buổi họp báo, bà Lê Thị Thu Hằng đã thông báo về một số hoạt động đối ngoại trong thời gian tới. Đáng chú ý có sự kiện sắc màu Pháp ngữ được tổ chức tại quảng trường Lý Thái Tổ, thủ đô Hà Nội trong hai ngày 15 và 16 tháng 3 với nhiều hoạt động hấp dẫn.
Thưa quý vị và các đồng chí, Hội báo Toàn quốc 2019, ngày hội của những người làm báo trong cả nước sẽ diễn ra từ ngày 15 đến ngày 17 tháng 3 tại Bảo tàng Hà Nội với quy mô mới và tầm vóc lớn cùng với nhiều hoạt động lôi cuốn.
Đây là hoạt động do Hội Nhà báo Việt Nam, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội chủ trì phối hợp với Ban Tuyên giáo Trung ương, Bộ Thông tin và Truyền thông, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch tổ chức.
Hiện nay công tác chuẩn bị đã đủ các điều kiện cần thiết để hội báo toàn quốc diễn ra thành công tốt đẹp, đang bước vào những khâu chuẩn bị cuối cùng.
Bảo tàng Hà Nội, nơi sẽ diễn ra các hoạt động trong khuôn khổ Hội báo toàn quốc 2019.
Một sự kiện quan trọng có ý nghĩa to lớn, là tâm điểm thu hút giới báo chí và công chúng báo chí cả nước những ngày này. Công tác chuẩn bị đang được gấp rút hoàn thiện. Đây là một cái cuộc hội tụ hết sức là sống động của giới báo chí và công chúng báo chí.
Cả nước. Ở đây chúng ta sẽ thấy cái sự phát triển mạnh mẽ của giới báo chí Việt Nam chúng ta, thấy rõ được cái vai trò hết sức là quan trọng của báo chí đối với đất nước và thấy rõ được cái trách nhiệm làm nghề của đội ngũ làm báo của chúng ta đối với cộng đồng, đối với đất nước, đối với dân tộc.
Chúng ta. Hiện nay thì có thể nói là nhiều công việc chuẩn bị cho hội báo đang được tiến hành một cách hết sức là khẩn trương và tiến độ có thể nói đến giờ này là rất bảo đảm.
Hội báo năm nay sẽ có nhiều hoạt động phong phú hấp dẫn.
Ban tổ chức sẽ trưng bày các ấn phẩm báo xuân, ấn phẩm báo chí tiêu biểu năm 2018 và quý 1 năm 2019 theo 4 khu vực.
Khu vực trưng bày trung tâm trong tầng 1 Bảo tàng Hà Nội gồm các gian trưng bày chuyên đề.
Khu trưng bày báo chí khối trung ương, khu trưng bày khối báo chí địa phương, khu trưng bày khối các đơn vị đào tạo.
Bồi dưỡng báo chí và các đơn vị cung cấp trang thiết bị sản xuất chương trình phát thanh truyền hình, truyền thông đa phương tiện.
Tại sự kiện lần này, các cơ quan báo chí thuộc lực lượng công an nhân dân cũng sẽ trưng bày và giới thiệu đến công chúng.
Các ấn phẩm chuyên đề, chương trình phát thanh truyền hình hấp dẫn.
Bao gồm cả những ấn phẩm, chương trình đặc biệt nhân dịp Xuân Kỷ Hợi 2019.
Đến giờ phút này thì sau thời gian chuẩn bị đến chúng tôi đã làm xong những cái phần về maquette trình bày.
Trong đó thì cũng thể hiện được những cái cơ quan báo chí lớn, nó vừa mang tính toàn diện, nó lại vừa mang tính trọng điểm.
Thế và năm nay thì có thêm một cái nét nữa, tức là chúng tôi có đưa thêm cái hình ảnh của Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Một cái đơn vị mới được thành lập trong cái tổ chức bộ máy mới của Bộ Công an theo Nghị định 01.
Trong Cục Truyền thông Công an Nhân dân để mà tạo thêm được cái sự phối hợp với các cơ quan.
Truyền thông lớn của bộ thì trong đó nó có ngoài báo công an, truyền hình, có phát thanh, điện ảnh.
Thì nó có thêm một cái đơn vị đó là nhà xuất bản.
Năm nay chúng tôi cũng sẽ chủ trương là có thêm một cái góc nhỏ nhỏ trưng bày của nhà xuất bản đấy.
Để thể hiện được cái sức mạnh tổng hợp và cũng là cái mô hình tổ chức mới về cơ quan truyền thông của Bộ Công an ta nữa.
Theo kế hoạch, tại lễ tổng kết bế mạc hội báo.
Ban tổ chức sẽ trao các giải gian trưng bày ấn tượng đặc sắc.
Bìa báo Tết đẹp, giao diện đẹp dành cho báo điện tử dịp Tết Nguyên đán Xuân Kỷ Hợi.
Chương trình truyền hình ấn tượng dịp Tết Nguyên đán Xuân Kỷ Hợi.
Công trình nghiên cứu khoa học và nghiệp vụ báo chí.
Phóng sự xuất sắc về đề tài môi trường biến đổi khí hậu năm 2018.
Hội báo toàn quốc 2019 bắt đầu từ ngày 15 đến ngày 17 tháng 3 tại Bảo tàng Hà Nội.
Và mở cửa hàng ngày từ 8 giờ đến 21 giờ để công chúng tham quan và tham dự các hoạt động.

Bản tin nhật ký an ninh đến đây cũng xin được tạm dừng. Cảm ơn quý.
hội báo toàn quốc hai nghìn mười chín bắt đầu từ ngày mười năm đến ngày mười bảy tháng ba tại bảo tàng hà nội